Trước tình trạng người dân tập trung đông người trên các bãi biển ảnh hưởng đến hiệu quả trong công tác phòng chống dịch.
Ubnd tp Đà Nẵng đã yêu cầu các địa phương khu vực ven biển bố trí lực lượng chốt tại các lối xuống biển.
Xử lý triệt để hành vi tập trung đông người.
Lực lượng được triển khai gồm công an phường phối hợp với tổ dân phòng được bố trí ven biển 4 quận Liên Chiểu.
Thanh Khê, Sơn Trà và Ngũ Hành Sơn có nhiệm vụ ra soát, kiểm tra giải tán hành vi tụ tập đông người.
Yêu cầu người dân đeo khẩu trang, tuyên truyền nâng cao ý thức trong việc phòng chống dịch vì bản thân, gia đình và xã hội.
Thời gian thực hiện nhiệm vụ từ buổi sáng bắt đầu từ 4 giờ 30 đến 8 giờ, buổi chiều từ 16 giờ 30 đến 20 giờ.